Chỉ trong vòng một tuần, từ ngày 26 tháng 6 đến nay, tỉnh Đồng Nai ghi nhận tổng cộng 58 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, 34 ca đã được Bộ Y tế công bố.
Các ca bệnh chủ yếu liên quan ổ dịch tại hai địa phương giáp danh là thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Sở Y tế Đồng Nai đã ban hành kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho gần 80.000 người dân đang ở trong khu vực phong tỏa trên địa bàn 4 xã của huyện Thống Nhất, gồm xã Gia Kiệm, Gia Tân 1, Gia Tân 2, Gia Tân 3.
Việc lấy mẫu bắt đầu từ sáng ngày 3 tháng 7, chia làm 3 đợt, mỗi đợt kéo dài từ 3 đến 4 ngày.
Dự kiến tổng kinh phí cho đợt lấy mẫu này là hơn 18,6 tỷ đồng.
Đây là đợt lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc với số lượng quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Việc lấy mẫu xét nghiệm nhằm kiểm soát dịch bệnh và phát hiện sớm các ca bệnh trong phạm vi 4 xã đang thực hiện phong tỏa của huyện Thống Nhất.
Gần 70 giáo viên và sinh viên tình nguyện của trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai được huy động tham gia đợt lấy mẫu xét nghiệm này.